Vâng, thưa quý vị và các bạn, vào chiều ngày hôm qua ngày 21 tháng 2, giá xăng trong nước tiếp tục thiết lập đỉnh mới, vượt mốc 26.000 đồng một lít.
Giá xăng dầu tăng không chỉ tác động làm tăng giá thành sản phẩm hàng hóa và dịch vụ mà còn trực tiếp làm tăng CPI, ảnh hưởng đến thu nhập và chi tiêu của người dân.
Vâng, trong khi đó thì ngay trước thời điểm điều chỉnh giá xăng hai lần gần đây là vào ngày 11 tháng 2 và hôm qua là ngày 21 tháng 2.
Thì đều xảy ra tình trạng là một số cửa hàng xăng dầu phía Nam đã treo biển hết hàng hoặc là bán nhỏ giọt xăng dầu.
Điều này gây khó khăn và ảnh hưởng đến đời sống của người dân.
Vâng, thực tế này đang đòi hỏi các cơ quan chức năng cần phải có giải pháp linh hoạt và chủ động trước những biến động của thị trường.
Bảo đảm ổn định chuỗi cung ứng trong mọi tình huống, nhưng đồng thời phát hiện và xử lý nghiêm những hành vi gây nhiễu loạn đầu cơ trục lợi.
Và cùng trao đổi về vấn đề này trong chuyên mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay sẽ là ông Nguyễn Tiến Thỏa, nguyên Cục trưởng Cục Quản lý giá Bộ Tài chính.
Và trước hết chúng ta hãy cùng nhìn lại diễn biến thị trường xăng dầu trong nước từ đầu năm 2022 đến nay.
Dấu hiệu bắt đầu nóng lên của thị trường xăng dầu trong nước bắt đầu từ thời điểm tháng 1 năm 2022.
Khi công ty trách nhiệm hữu hạn lọc dầu Nghi Sơn thông báo phải hủy nhập hai tàu dầu thô, giảm công suất xuống 80%.
Và sẽ phải ngừng hoạt động hoàn toàn.
Vào ngày 13 tháng 2 năm 2022 nếu tình hình tài chính không được cải thiện. Với động thái cắt giảm công suất của nhà máy này cùng với những diễn biến của thị trường xăng dầu thế giới.
Đã khiến thị trường xăng dầu trong nước ta nóng lên trong thời gian qua.
Tiếp đó, Liên Bộ đã phải điều chỉnh tăng giá xăng dầu vượt trên 25.000 đồng một lít vào ngày 11 tháng 2.
Và tiếp tục vượt mốc 26.000 đồng một lít vào ngày 21 tháng 2.
Như vậy, giá xăng dầu đã thiết lập kỳ điều chỉnh tăng lần thứ tư liên tiếp kể từ đầu năm đến nay.
Do tác động của diễn biến giá.
Trên thế giới tăng, là mức tăng cao nhất trong 8 năm trở lại đây kể từ tháng 7 năm 2014.
Cần xử lý những bất cập trong công tác điều hành giá xăng dầu ra sao?
Và kịch bản nào để giảm thiểu những tác động tiêu cực đến nền kinh tế khi giá xăng dầu tăng cao kỷ lục?
Vâng, đầu tiên xin được gửi lời cảm ơn ông Nguyễn Tiến Thỏa đã dành thời gian tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay ạ.
Thưa ông, một thực tế là chúng ta vẫn nhận thấy ở cả hai thời điểm trước khi điều chỉnh giá xăng dầu.
Thì đều xảy ra tình trạng khan hiếm.
Xăng dầu cục bộ. Vậy ông có đánh giá như thế nào về diễn biến này ạ?
Theo dõi cái tình hình thị trường xăng dầu trong những ngày qua thì chúng ta thấy là cái tình trạng.
Nhiều cái cửa hàng đóng cửa, thông báo hết xăng, không bán là có thật.
Và cái này thì đã được cảnh báo từ trước, chứ không phải là không được cảnh báo.
Cái cảnh báo là do là gì?
Nghi Sơn đã có thông báo công khai là ngừng hoạt động và giảm công suất đến 40%.
Trong khi đó thì cái phần nhập khẩu để mà bù đắp cái phần thiếu hụt cái nguồn cung đấy.
Thì chúng ta lại tiến hành nó không được tốt.
Tiến độ nhập khẩu thì không đảm bảo.
Hạn ngạch thì cũng không thực hiện đúng.
Và cái đặc biệt là.
Cái giá thị trường thế giới thì nó cứ liên tục cái xu hướng nó tăng lên.
Mà các doanh nghiệp càng nhập về thì càng lỗ.
Cho nên họ nhập cầm chừng, cho nên cái khối lượng nhập để mà bù đắp vào cái phần thiếu hụt trong nước là không có.
Thế cho nên là thực sự là có nhiều cái doanh nghiệp là không còn nguồn để mà bán.
Tuy nhiên cũng có một số ít những cái trường hợp họ lợi dụng là chuẩn bị có cái điều chỉnh giá nhất định để họ găm hàng lại.
Vâng, và trước thực trạng này thì từ phía cơ quan quản lý nhà nước và các doanh nghiệp xăng dầu đều khẳng định là chúng ta không thiếu nguồn cung xăng dầu.
Vậy ông có đưa ra phân tích gì về thực tế này ạ?
Tôi thì khẳng định từ đầu là tổng cung về xăng dầu trong những ngày vừa qua là chúng ta thiếu.
Còn Bộ Công Thương nói là thiếu cục bộ.
Cục bộ nhưng mà tổng lại toàn thị trường là có thiếu.
Anh Dung, anh Nghi Sơn anh giảm đi 40% sản lượng mà nhập khẩu không có cái bù.
Thì làm sao mà bảo.
Là đủ được.
Còn nhìn vào những đầu mối lớn như là Petrolimex, như là PVOil, như là xăng dầu quân đội thì toàn hệ thống của họ có.
Nhưng mà ngoài hệ thống thì làm gì có.
Thế và họ băn khoăn, họ tính toán, họ không nhập khẩu là đúng.
Bởi vì cái chênh lệch giữa cái giá cơ sở, tức là giá vốn nhập vào tính đủ, so với giá bán hiện hành chênh gần 1.000 đồng.
Thì họ càng nhập vào thì càng lỗ, mà họ tự chủ về tài chính, lời ăn lỗ chịu thì doanh nghiệp nào.
Làm cái việc là mua cao bán thấp, họ làm cái an sinh xã hội cái kiểu như vậy.
Vâng ạ, như vậy thì phải chăng là trong công tác điều hành nguồn cung xăng dầu của cơ quan chức năng?
Vẫn chưa theo kịp những yêu cầu trong tình hình mới vừa qua thì có phải không ạ?
Tôi thì cũng đã nói rằng là cái điều hành của Bộ Công Thương là rất kém.
Trong những cái thời gian vừa qua, nắm bắt tình hình không trúng, dự báo tình hình không sát.
Cho nên là ứng xử.
Là không đúng với thực tế.
Mà điều hành theo cái kiểu mà dân người ta nói như nước đến chân mới nhảy.
Rõ ràng là chúng ta biết là thiếu.
Thế nhưng mà dung quất nó thiếu như vậy cũng không ngồi cùng với họ để bàn cái kế hoạch gỡ như thế nào.
Rồi không đôn đốc cái nhập khẩu xem bù lại cái phần này như thế nào.
Cho nên để cái thị trường nó phản ứng rất là tiêu cực.
Thì trách nhiệm này, lỗi này thuộc về Bộ Công Thương.
Và cái Tổng cục Quản lý thị trường ở trong Bộ Công Thương cũng có cái khuyết điểm.
Anh làm gì mà khi mà dư luận nó phản ánh như vậy mà không kiểm tra kiểm soát?
Kiểm tra kiểm soát rồi không công bố xem là bao nhiêu doanh nghiệp nó găm hàng.
Để mà có cái biện pháp xử lý làm gương cho những cái đơn vị khác.
Thì cái này cần phải rút kinh nghiệm.
Mà Thủ tướng cũng đã đặt vấn đề này đối với cái lỗi của Bộ Công Thương rồi.
Chứ không phải không.
Vâng thưa ông, cùng với xu thế biến động giá xăng dầu thế giới.
Trong nước, giá xăng dầu cũng đã tăng đến mốc kỷ lục.
Và điều này thì sẽ ảnh hưởng như thế nào đến hoạt động sản xuất kinh doanh của nước ta?
Chúng ta bắt buộc phải điều chỉnh giá khi mà chúng ta phụ thuộc vào giá thế giới.
Tất nhiên là chúng ta che chắn thế nào để nó đừng có tác động quá bằng quỹ bình ổn giá, bằng các cái giải pháp khác.
Thế thì điều chỉnh tăng lên thì dù tăng ít hay tăng nhiều đều có cái tác động đến sản xuất.
Đến đời sống và đến chỉ số.

Thế thì với cái điều chỉnh thì nó sẽ tác động đến làm tăng chỉ số giá tiêu dùng, tức là cái thước đo của lạm phát của năm nay khoảng độ 0,.
Thế còn tác động tổng chi phí của nền kinh tế, làm tăng tổng chi phí của nền kinh tế lên là khoảng 1,4.
Thế còn đối với sản xuất, nó tác động trực tiếp nhiều nhất là đến vận tải và đánh bắt hải sản xa bờ.
Thì những cái ngành này thì giá thành của nó đều tăng lên từ 1,5 cho đến 2%.
Thế còn đối với cuộc sống của người dân, đặc biệt là những cái người dân mà sử dụng cái phương tiện xe máy mà đi làm ấy, thì ít nhất là phải bỏ thêm mỗi một tháng khoảng độ 10.000 đồng do cái tác động của giá xăng tăng. Ạ.
Xăng dầu thì luôn là một trong những mặt hàng chiến lược.
Vậy trước diễn biến giá xăng tăng kỷ lục như hiện nay thì ông có thể đề xuất giải pháp nào nhằm ứng phó với giá?
Xăng dầu tăng cao để giảm thiểu tác động xấu của tăng giá xăng dầu cũng như là ảnh hưởng đến tăng trưởng và lạm phát năm 2022 ạ? Tôi cho rằng trước hết là về điều tiết là cái kinh doanh gắn.
Với điều tiết giá thì điều đầu tiên là phải luôn luôn bảo đảm cân đối cung cầu trong mọi tình huống. Chúng ta để xăng thiếu của ví dụ như thành phố Hà Nội thiếu xăng một ngày thì tình hình nó sẽ rối loạn ngay. Thứ hai là phải bảo đảm có cái cạnh tranh trong kinh doanh xăng dầu.
Thì gắn với nó là điều tiết giá thì tôi đề nghị là phải cải cách, xóa bỏ cái cơ chế điều hành giá theo chu kỳ hiện nay.
Chu kỳ hiện nay nó có cái bất lợi là gì?
Là người ta sẽ ghim hàng để chờ đợi.
Và thứ hai là nó luôn luôn lệch pha với thị trường thế giới.
Bởi vì lấy cái chu kỳ trước để tính giá cho cái chu kỳ sau cho nó bị lệch pha.
Mà chúng ta càng nén lại giống như là cái đợt Tết này.
Vừa qua chúng ta không điều chỉnh, chúng ta nén 20 ngày thì chúng ta phải điều chỉnh 1.000.
Thế thì cải cách theo hướng là gì?
Bỏ cái chu kỳ định giá và định giá bám sát giá thị trường thế giới.
Và các yếu tố, khi các yếu tố hình thành giá nó thay đổi, chúng ta điều chỉnh luôn.
Giống như các nước đang áp dụng cơ chế thị trường.
Và cái hiệu quả thì nó không có cái chuyện là nhảy cóc cái mức giá gây sốc cho nền kinh tế.
Chia sẻ vừa rồi.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, cũng liên quan đến vấn đề xăng dầu thì mới đây Bộ Công Thương đã công bố quyết định sẽ tiến hành thanh tra 33 doanh nghiệp đầu mối kinh doanh xăng dầu.
Việc thanh tra này được đưa ra trong bối cảnh thị trường vừa qua có nhiều xáo trộn khi nguồn cung đứt gãy cục bộ tại một số địa phương.
Rõ ràng xăng dầu là mặt hàng chiến lược đặc biệt quan trọng.
Chính vì vậy, những diễn biến trên thị trường vừa qua cần phải được nhìn nhận nghiêm túc và qua đó có sự điều chỉnh và xử lý kịp thời.
Tránh để lặp lại tình trạng tương tự gây tác động xấu đến thị trường trong nước.